Người nghiện sử dụng trái phép trên địa bàn huyện Cái Bè và Cai Lậy. Cũng tại tỉnh Tiền Giang, ở huyện Cai Lậy, tổ phòng chống tội phạm hình sự và ma túy công an thị xã Cai Lậy tiến hành kiểm tra hành chính chỗ ở của đối tượng Ngô Thành Phát, sinh năm 1999, trú ấp Thanh Sơn, xã Thanh Hòa, thị xã Cai Lậy, tại khu phố 2, phường 4, thị xã Cai Lậy.
Bắt quả tang Phát đang tàng trữ hơn 6 gam ma túy, Phát khai mua ma túy để sử dụng.
Tại lúc trước em cũng có làm Sài Gòn, làm quán, nhà hàng, quán bar đồ. Dạ rồi em cũng có sử dụng cho biết rồi sa ngã.
Cuộc sống gia đình, sức khỏe càng ngày em ấy càng đi xuống. Vô đây nằm suy nghĩ thấy hối hận, suy nghĩ giờ cố gắng cải tạo để sớm về làm nuôi vợ nuôi con.
Nếu như trước đây ở Tiền Giang, tệ nạn ma túy thường xảy ra khu vực thành thị, đông dân cư, giao thông thuận tiện, thì hiện nay thực trạng này xảy ra nhiều ở nông thôn, vùng xa tại nhiều xã phường thị trấn.
Nhiều đối tượng chọn các quán bar, nhà cho thuê trọ, nhà nghỉ.
Cơ sở kinh doanh karaoke.
Game bắn cá hoặc nơi vắng người qua lại để tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
6 tháng đầu năm 2023 thì Công an huyện Gò Công Tây cũng đã tập trung cái lực lượng thì sử dụng đồng bộ các cái biện pháp, thì kết hợp chặt chẽ giữa cái công tác thường xuyên với đấu tranh tấn áp tội phạm.
Với những nội dung, hình thức phù hợp với từng đối tượng, khu vực, địa bàn trọng điểm, phức tạp về ma túy.
Vận động nhân dân tích cực tham gia phát hiện, tố giác tội phạm và tệ nạn ma túy.
Đặc biệt là tham gia quản lý cảm hóa, giáo dục, cải tạo người phạm tội và người nghiện ma túy tại gia đình và cộng đồng dân cư.